Ủy ban Kiểm tra Trung ương vừa có thông báo chính thức về kết quả phiên họp thứ 17.
Trong đó xác định một số trách nhiệm vi phạm và khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Và lãnh đạo Thành ủy Đà Nẵng nhiệm kỳ 2015-2020. Liên quan tới thông báo này.
Truyền hình Nhân dân đã ghi nhận một số ý kiến đánh giá của cán bộ và người dân.
Người dân Đà Nẵng bây giờ cũng đang có cú sốc, bị cú sốc như thế.
Phải nói rằng vừa qua thì cũng rất tin tưởng đối với các đồng chí cán bộ trẻ.
Được đào tạo bài bản và cũng được có cái quy hoạch đàng hoàng.
Nhưng mà do cái sai phạm là kia thì bây giờ các đồng chí bị kỷ luật thì tất nhiên phải chịu thôi.
Đồng chí là làm sao phải chịu kỷ luật.
Nhưng vấn đề cơ bản ở đây là cái phải giáo dục, phải chuẩn bị tốt công tác tư tưởng cho dân.
Bây giờ căn dân thì cái niềm tin nó có bị ảnh hưởng.
Nhất là gần đây nhiều cái vụ kỷ luật mà đối với cán bộ lãnh đạo ở các ngành, các cấp.
Đương nhiên sau này đó thì muốn có một cái tập thể cấp ủy mạnh, mà muốn có một cái tập thể ủy ban nhân dân thành phố mạnh.
Và tập hợp được quần chúng nhân dân mà đại diện là các cái tổ chức của mặt trận, các cái đoàn thể để.
Cùng đồng lòng, cùng nhau đưa cái Đà Nẵng đi lên.
Đấy là cái mong muốn.
Có kỷ luật xứng đáng với cái bộ máy cũ và răn đe được ngay những người mới về cũng như những người được sắp xếp mới.
Không kỷ luật xứng đáng những người cũ này thì nhân dân Đà Nẵng cũng sẽ thiếu lòng tin.